Hệ thống thuế điện tử, hải quan điện tử, hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng biển, hệ thống một cửa quốc gia hải quan ASEAN.
Ngành tài chính đã bước đầu đang tiếp cận với giai đoạn phát triển đầu tiên của chính phủ số, đó là giai đoạn xây dựng chính phủ điện tử và tài chính điện tử.
Với mục tiêu đến năm 2025, hoàn thành xây dựng tài chính điện tử và cơ bản thiết lập nền tảng tài chính số hiện đại, bền vững, công khai.
Minh bạch dựa trên dữ liệu lớn, dữ liệu tài chính mở và hệ sinh thái tài chính số.
Tổng cục Thuế vừa thông báo danh sách các doanh nghiệp nợ thuế từ 5 triệu đồng trở lên cho các cục thuế và yêu cầu cơ quan thuế các cấp phải tiến hành thông báo.
Thực hiện cưỡng chế nếu doanh nghiệp cố tình chây ý.
Báo cáo của Tổng cục Thuế cho thấy, tổng số tiền thuế nợ của 63 cục thuế tính đến thời điểm ngày 31 tháng 1 năm 2018 là hơn 75.000 tỷ đồng.
Trong đó tiền thuế nợ đến 90 ngày và trên 90 ngày là gần 28.000 tỷ đồng, khoản phạt vi phạm hành chính và tiền chậm nộp thuế là hơn 16.000 tỷ đồng.
Nợ không có khả năng thu là hơn 31 tỷ đồng.
Mục tiêu của Tổng cục Thuế trong năm 2018 là tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp đôn đốc, cưỡng chế thu hồi nợ thuế.
Tổng cục Thuế đã giao chỉ tiêu thu nợ thuế cho từng cục thuế, đồng thời yêu cầu các cục thuế phân bổ giao tới từng đồng chí lãnh đạo cục thuế.
Trưởng phòng nợ, các đồng chí chi cục trưởng, đội trưởng, từng cán bộ để thu hồi kịp số tiền nợ đọng thuế vào ngân sách nhà nước và không để phát sinh nợ mới.
Lũy kế 2 tháng đầu năm nay, tổng thu nội địa trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được 47.903 tỷ đồng, đạt 17,82% về dự toán năm 2018 và tăng 9,62% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo báo cáo tình hình quản lý thu ngân sách nhà nước tháng 2 năm 2018 của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, tổng thu nội địa trong tháng được 16.901 tỷ đồng, lũy kế thu 2 tháng được 47.903 tỷ đồng, đạt 17,9%.
Dự toán năm 2018 và tăng 9,62% so với cùng kỳ năm 2017.
Về tình hình thu từ hoạt động sản xuất kinh doanh, báo cáo cho biết số thu 2 tháng được 28.485 tỷ đồng, đạt 17,25% dự toán và tăng 8,46%, chiếm tỷ trọng khoảng 63,93% trên tổng số thu nội địa trừ dầu thô.
Trong ba loại thuế chính của khu vực kinh tế, thuế thu nhập doanh nghiệp là loại thu có tỷ lệ tăng cao nhất với mức tăng là 17.
Thuế giá trị gia tăng có mức tăng 9,02%, riêng thuế tiêu thụ đặc biệt lại giảm 18,81% so với cùng kỳ năm 2017.
Vừa qua, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD dự báo năm 2018 kinh tế toàn cầu sẽ đạt tốc độ tăng trưởng cao nhất trong 7 năm nhờ sự phục hồi của hoạt động thương mại và đầu tư.
Trong báo cáo cập nhật về triển vọng kinh tế của nhóm 20 nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
OECD dự báo kinh tế toàn cầu sẽ tăng trưởng 3,9% trong cả năm 2018 và 2019.
Đây là mức cao nhất kể từ năm 2011 và cũng cao hơn dự báo tăng trưởng 3,6 cho cả hai năm được đưa ra trước đó.
OECD cho hay quyết định điều chỉnh dự báo trên một phần là do chương trình cải cách thuế tại Mỹ dự kiến sẽ thúc đẩy nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Bên cạnh đó, OECD còn cho rằng hoạt động của khối doanh nghiệp phục hồi sẽ hỗ trợ thương mại toàn cầu tăng trưởng khoảng 5% trong năm nay.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ vừa thông báo sẽ giữ nguyên chính sách nới lỏng tiền tệ.
Động thái cho thấy nước này quyết tâm đạt mục tiêu lạm phát 2% trong bối cảnh kinh tế đang duy trì đà tăng trưởng.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ đã quyết định giữ nguyên cơ chế kiểm soát lãi suất trái phiếu.
Trong đó duy trì chính sách lãi suất ngắn hạn là âm 0,1% và mua lại trái phiếu chính phủ nhằm giữ lãi suất dài hạn ở mức 0%.
Việc duy trì lãi suất âm đối với một số tài khoản của các cơ quan tài chính thuộc BOC nhằm khuyến khích các ngân hàng thương mại cho vay.
Theo thông báo thì việc mua lại trái phiếu sẽ giúp tăng lượng trái phiếu POJ nắm giữ lên mức là 80 tỷ yên trên một năm.
Tương đương là 750 tỷ đô la Mỹ trên một năm.
Ngoài ra, BOC cũng sẽ tiếp tục mua lại quỹ đầu tư chỉ số và các tài sản rủi ro khác.
Nhật Bản đang chứng kiến giai đoạn tăng trưởng lâu nhất trong 28 năm qua và một thị trường lao động bị thu hẹp lại.
mà các chuyên gia kinh tế cho rằng sẽ giúp thúc đẩy tăng lương.
Hoàn thuế điện tử được xác định là dịch vụ công mức 4, là hình thức hoàn thuế mà người nộp thuế gửi hồ sơ tài liệu hoàn thuế.
Và nhận thông tin phản hồi và tiền hoàn trên hệ thống điện tử mà người nộp thuế không phải đến cơ quan thuế.
Một trong những mục tiêu quan trọng nhằm thiết lập nền tảng tài chính số hiện đại, bền vững, công khai, minh bạch.
Dựa trên dữ liệu lớn, dữ liệu tài chính mở và hệ sinh thái tài chính số.
Mà ngành tài chính và Tổng cục Thuế đặt ra trong năm 2023.
Qua báo cáo của cơ quan thuế địa phương cũng như phản hồi của người nộp thuế sử dụng dịch vụ hoàn thuế điện tử.
Thì về cơ bản hoàn thuế điện tử đã tạo thuận lợi cho cả người nộp thuế và cơ quan thuế.
Với cơ quan thuế, dịch vụ hoàn thuế điện tử đã giúp cơ quan thuế có cơ sở dữ liệu liên quan đến hồ sơ hoàn thuế.
Một cách đầy đủ và kịp thời.
Cơ sở dữ liệu về hoàn thuế sẽ được liên kết với các dữ liệu điện tử khác mà cơ quan thuế đang quản lý. Do.
Việc giải quyết hoàn thuế sẽ trở nên nhanh hơn, giúp giảm áp lực cho cơ quan thuế về thời hạn giải quyết hoàn thuế theo quy định.
Ngoài ra, việc đồng bộ cơ sở dữ liệu hoàn thuế điện tử giúp ngành thuế có thể nhìn nhận một cách tổng quát hơn.
Trong quá trình đánh giá tình hình tuân thủ pháp luật thuế của người nộp thuế.
Đối với người nộp thuế, hoàn thuế điện tử đã thể hiện được sự ưu việt trong việc lập, gửi hồ sơ đề nghị hoàn thuế.
và nhận kết quả giải quyết hồ sơ hoàn thuế. Có thể nói là đến nay thì cái việc hoàn thuế điện tử.
Từng bước đi vào cuộc sống. Thì tất nhiên là trong quá trình triển khai thì không thể tránh khỏi những cái vướng mắc khó khăn ban đầu.
Và chúng tôi đều bám sát tình hình để kịp thời giải quyết các cái trường hợp mà vướng mắc.
Làm sao để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Ở đây thì cũng cần nói lại một cách chính xác, cái dịch vụ hoàn thuế điện tử thì chúng tôi thực hiện là tiếp nhận.
Và trả kết quả hồ sơ hoàn thuế qua hình thức điện tử. Thì còn trong quá trình hoàn thuế.
Trong quá trình xử lý hồ sơ thì những cái việc về bổ sung, hoàn chỉnh hồ sơ thì chúng tôi vẫn thực hiện theo quy trình nội bộ.
Và chúng tôi cũng sẽ tiếp tục để có những cái cải tiến làm sao đó.
Để cái quá trình tiếp nhận xử lý hồ sơ nó sẽ rút ngắn hơn so với trước đây.
Cải cách và hiện đại hóa công tác hoàn thuế gồm 5 hoạt động lớn.
Hoàn thiện cơ chế chính sách, thực hiện dự báo và giám sát hoàn thuế.
Triển khai các dịch vụ hoàn thuế điện tử, áp dụng quản lý rủi ro trong quản lý hoàn thuế.
Tái thiết kế quy trình nghiệp vụ.
Đối với cải cách và hiện đại hóa chế độ kế toán thuế nội địa.
Tập trung vào việc áp dụng thống nhất chế độ kế toán trong toàn ngành thuế.
Khi mà hoàn thuế điện tử nó giải phóng được cái việc là người nộp thuế và cơ quan thuế.
Không tiếp xúc với nhau nữa thì nó sẽ tạo nên một sự minh bạch.
Và chúng tôi hoàn toàn có thể quản trị được rằng là người nộp thuế.
Tức là cơ quan thuế yêu cầu người nộp thuế cái gì, hồ sơ nào.
Và người nộp thuế đã gửi đến cơ quan thuế cái gì, hồ sơ thế nào và nội dung như thế nào.
Chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được cái việc đấy.
Nó tạo nên một sự minh bạch.
Mọi người cảm thấy gọi là được giải phóng, được thoải mái hơn và sẽ gọi là tập trung để mà giải quyết.
Nó chính xác hơn, nó dễ dàng hơn và trong một cái tâm lý mà nó không bị.
Gọi là khi mà yêu cầu thì đề nghị người nộp thuế bổ sung thông tin tài liệu.
Thì lại ngại rằng là tức là vâng, cho rằng là hành doanh nghiệp hay là thế này là thế kia.
Đến bây giờ thì nó được giải phóng toàn bộ những cái tư tưởng như vậy.
Bên cạnh những lợi ích đạt được, trong quá trình thực hiện còn gặp phải một số vướng mắc.
Như một số người nộp thuế còn khai chưa chính xác số tài khoản ngân hàng khi lập hồ sơ đề nghị hoàn.
So với số tài khoản đã đăng ký với cơ quan thuế, dẫn đến việc hồ sơ đề nghị hoàn thuế.
Không được nhận vào hệ thống ứng dụng của cơ quan thuế.
Hoặc đối với trường hợp hồ sơ tài liệu gửi kèm theo, gửi bổ sung có số lượng lớn.
Thì người nộp thuế phải gửi nhiều lần do giới hạn của ứng dụng hoàn thuế điện tử.
Tổng cục Thuế đã nghiên cứu giải pháp, quy trình xây dựng và hoàn thiện các ứng dụng khai thuế.
Hoàn thuế điện tử dành cho cá nhân.
Quý I năm 2018 sẽ thí điểm thực hiện hoàn thuế theo phương thức điện tử.
Đối với quyết toán thuế thu nhập cá nhân, có số thuế nộp thừa.
Và trong năm 2018 sẽ tiếp tục mở rộng hoàn thuế điện tử đối với người nộp thuế.
Và các trường hợp hoàn thuế khác.

và chúng tôi được bộ thông tin truyền thông là cơ quan quản lý nhà nước về hạ tầng truyền thông

Chúng tôi đều đã có những cái sự trao đổi, khảo sát, nắm tình hình và chúng tôi được Bộ.
Thông tin Truyền thông là cơ quan quản lý nhà nước về hạ tầng viễn thông, hạ tầng truyền thông.
Ngành thuế sẽ tiếp tục nâng cấp ứng dụng công nghệ thông tin, khắc phục những vướng mắc.
Lỗi hệ thống và tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả hoàn thuế điện tử nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ.
Đáp ứng kịp thời cho người nộp thuế, tập huấn cho các doanh nghiệp, thường xuyên nắm bắt các khó khăn vướng mắc.
Để hướng dẫn, hỗ trợ trực tiếp người nộp thuế, tiếp tục phối hợp với cơ quan thông tấn, báo chí.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hoàn thuế điện tử.
Việc cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế thực hiện nghĩa vụ thuế.
Đối với ngân sách nhà nước, thể hiện sự quyết tâm cao của ngành thuế.
Điều này phù hợp với xu thế phát triển, hiện đại hóa công tác quản lý thuế của các nước trong khu vực.
Như thường lệ, tháng 3 hàng năm là mùa quyết toán thuế. Theo đó, ngành thuế cả nước đang tập trung.
Mọi nguồn lực tổ chức tháng cao điểm hỗ trợ quyết toán thuế.
Hiện công tác chuẩn bị của các cục thuế đã được hoàn tất, sẵn sàng hỗ trợ và đồng hành.
Cùng người nộp thuế làm thủ tục quyết toán thuế năm 2015.
Không chỉ bố trí kế hoạch hỗ trợ người nộp thuế làm thủ tục quyết toán thuế.
Các cơ quan thuế cũng có kế hoạch tổ chức các hội nghị tập huấn về chính sách, thủ tục.
Cụ thể, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã khai mạc hội nghị tập huấn chính sách thuế.
Hướng dẫn thủ tục quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp và thuế thu nhập cá nhân năm 2017 cho khoảng 300 doanh nghiệp.
Việc hỗ trợ này sẽ tập trung vào 3 nội dung chính: hỗ trợ giải đáp chính sách thuế.
Hỗ trợ kê khai thuế, hỗ trợ phần mềm ứng dụng.
Bên cạnh đó, Cục Thuế đã lập phương án bố trí nhân lực để tiếp nhận báo cáo tài chính.
và quyết toán thuế năm 2017, tránh ùn tắc và mất thời gian của người nộp thuế.
Bên cạnh việc tổ chức các hội nghị tập huấn, cơ quan thuế thủ đô cũng đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào tất cả các khâu.
Để giải quyết thủ tục hành chính cho người nộp thuế, tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người nộp thuế trong thực hiện chính sách thuế.
Giảm thiểu rủi ro khi quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp, thu nhập cá nhân năm 2000.
Cục Thuế thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhất quán từ văn phòng cục thuế đến.
30 chi cục thuế quận, huyện, thị xã trên địa bàn để giúp người nộp thuế chủ động nắm bắt thông tin, sớm thực hiện quyết toán thuế.

giải quyết thuế đến ba mươi trị cục thuế quận huyện thị xã trên địa bàn để giúp người nộp thuế chủ động nắm bắt thông tin sớm thực hiện quyết toán thuế